Thưa quý vị, vào ngày này năm 2009, Đại hội Tài năng trẻ Việt Nam lần thứ nhất.
Với sự tham gia của 450 tài năng trẻ đã được tổ chức với khẩu hiệu Tài năng trẻ Việt Nam kết nối toàn cầu, dựng xây đất nước.
Đại hội là hoạt động quan trọng nhằm thực hiện chủ trương của Đảng về xây dựng và triển khai chiến lược nhân tài quốc gia.
Trong tiểu mục Ngày này năm xưa ngày hôm nay, mời quý vị cùng nhìn lại bước khởi đầu hơn 10 năm trước.
Khi Trung mương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh thực hiện đổi mới và đẩy mạnh công tác bồi dưỡng tài năng trẻ.
Trong suốt chiều dài lịch sử của dân tộc Việt Nam, Đảng và Nhà nước luôn coi trọng phát hiện, bồi dưỡng, trọng dụng nhân tài.
Những năm qua, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh luôn chú trọng tới công tác phát hiện, tôn vinh những gương mặt trẻ tài năng.
Tạo điều kiện hỗ trợ, đào tạo, bồi dưỡng họ trở thành nguồn nhân lực chất lượng cao cho đất nước.
2009, Đại hội Tài năng trẻ Việt Nam lần thứ nhất đã được tổ chức nhằm khơi dậy tài năng trẻ Việt Nam kết nối toàn cầu, dựng xây đất nước.
Trong tất cả các lĩnh vực cũng như là tất cả các vùng miền ấy, đều có những cái tài năng trẻ.
Các cháu đó là thường là có những người là tâm huyết, có rất là nhiều sáng kiến và có những đóng góp rất là cụ thể thông qua cái công việc cụ thể của mình ở cơ sở.
Ở mỗi kỳ đại hội có đến hàng trăm đại biểu là những tài năng trẻ từ 15 đến 35 tuổi đang học tập.
Làm việc ở.
Trong và ngoài nước, trên các lĩnh vực khoa học công nghệ, kinh tế, văn hóa xã hội, quản lý nhà nước và an ninh quốc phòng.
Các văn nghệ sĩ tài năng, các sĩ quan, chiến sĩ trẻ xung kích trong bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đây là những cá nhân có thành tích xuất sắc trong quá trình học tập, nghiên cứu và làm việc, được cộng đồng và xã hội thừa nhận, tôn vinh.
Mỗi người ở từng cái cương vị, từng công việc.
Từng vị trí của mình thì có những đóng góp khác nhau.
Có những bạn bằng những công trình, những ấn phẩm, những cái sáng chế và phát minh khoa học của mình.
Tuy nhiên thì cũng có những bạn trẻ công việc hết sức là thầm lặng, như các chiến sĩ của chúng ta, như các bạn thanh niên công nhân.
Như các bạn thanh niên ở khu vực nông thôn.
Thì cái đóng góp của họ âm thầm hơn, lặng lẽ hơn nhưng mà cũng có giá trị.
Hết sức là to lớn.
Cái bức tranh chung, cái tổng thể chung thì chính là mỗi bạn trẻ trong cái công việc của mình, trong trách nhiệm của mình.
Thì đều có một ý thức đóng góp tốt nhất cho sự phát triển chung của đất nước.
Sau hai lần tổ chức, năm nay Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tiếp tục tổ chức Đại hội Tài năng trẻ Việt Nam lần thứ ba.
Đại hội sẽ diễn ra vào tháng 12 năm 2020 với chủ đề Khát vọng Việt Nam.
Tham dự đại hội dự kiến có 500 đại biểu tài năng trẻ xuất sắc trên các lĩnh vực đang học tập.
Nghiên cứu và công tác trong và ngoài nước.
Đại hội sẽ đánh giá kết quả công tác tài năng trẻ Việt Nam, tuyên dương các tài năng trẻ đặc biệt xuất sắc giai đoạn
Xây dựng chương trình hành động giai đoạn 2020-2025, đề xuất các giải pháp nhằm chăm lo, bồi dưỡng, phát huy tài năng trẻ Việt Nam trong thời gian tới.